Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, một số đối tượng không có nghề nghiệp ổn định lại lười lao động, thường tìm nhiều cách phạm pháp để kiếm tiền tiêu xài.
Công an huyện Nhân Trạch vừa kịp thời bắt giữ đối tượng đặt hàng trực tuyến qua mạng một vỏ nhẫn có giá gần 100 triệu đồng với hình thức giao hàng rồi thanh toán, mục đích là để cướp tài sản.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ, Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi, quê ở Cà Mau, tạm trú tại xã Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai, đã nghĩ ra một kế hoạch táo bạo, lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.